Đảng ủy tập đoàn, tổng công ty, ngân hàng trong khối không có điều kiện để thực hiện đầy đủ vai trò lãnh đạo trực tiếp, toàn diện công tác cán bộ, không quyết định đánh giá đảng viên, không kiểm tra, giám sát cán bộ và công tác cán bộ một cách toàn diện.
Về phía Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương, với đặc thù không có chính quyền cùng cấp, Đảng ủy khối không quyết định mà chỉ tham gia với cơ quan có thẩm quyền về công tác cán bộ lãnh đạo, quản lý các doanh nghiệp trong khối.

về phía đảng ủy khối doanh nghiệp trung ương với đặc thù không có chính quyền cung cấp đảng ủy khối không có chính quyền về công tác cán bộ quản lý các doanh nghiệp trong khối

về phía đảng ủy khối doanh nghiệp trung ương với đặc thù không có chính quyền về công tác cán bộ quản lý các doanh nghiệp trong khối
Cơ chế này còn bộc lộ khiếm khuyết, hạn chế hiệu quả trong thực hiện quyền chủ sở hữu, quản lý và sử dụng vốn, tài sản nhà nước cũng như công tác cán bộ.
Bộ chủ quản vừa làm chức năng quản lý nhà nước về chuyên môn, vừa là chủ sở hữu vốn nhà nước, chi phối nhân sự cấp cao của doanh nghiệp cùng các kế hoạch, quy hoạch, chiến lược phát triển, nghĩa là vừa đá bóng, vừa thổi còi.
Do đó cần tách bạch chức năng quản lý nhà nước và chức năng đại diện chủ sở hữu vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 12, Chính phủ đã quyết định thành lập Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp và chính thức đi vào hoạt động từ tháng 10 năm 2000.
Mục tiêu quản lý các tập đoàn, tổng công ty có quy mô lớn, quan trọng thuộc diện chuyển giao từ các bộ, ủy ban nhân dân cấp tỉnh theo quy định của pháp luật.
Đây là giải pháp nhằm tạo đột phá, thay đổi cơ bản trong việc quản lý doanh nghiệp có vốn đầu tư của nhà nước.
Với kỳ vọng bảo đảm công khai minh bạch trong đánh giá hiệu quả sử dụng.
Vốn nhà nước, tăng cường trách nhiệm của cá nhân tổ chức đối với việc đầu tư quản lý sử dụng vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Chú trọng phòng chống tham nhũng lợi ích nhóm, yếu tố gia đình sân sau chi phối hoạt động doanh nghiệp nhà nước, nhất là trong quá trình đẩy mạnh cổ phần hóa.
Ngày 11 tháng 1 năm 2019, Ban Bí thư đã ban hành quyết định thành lập Ban Cán sự Đảng, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Ban cán sự Đảng, ủy ban chịu sự lãnh đạo trực tiếp và thường xuyên của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Thực hiện chức năng lãnh đạo, chỉ đạo hoạt động của ủy ban, trước hết là về công tác cán bộ.
Nhiệm vụ xây dựng đội ngũ cán bộ lãnh đạo quản lý doanh nghiệp nhà nước được đặt ra tại các hội nghị Trung ương 5, Trung ương 7 khóa 12.
Trở nên nóng hơn bao giờ hết sau hàng loạt vụ việc cán bộ đảng viên nắm giữ các chức vụ quan trọng trong các doanh nghiệp nhà nước dính tràm.
Ngoài những tiêu chuẩn chung được đề ra tại quy định số 89 QĐ-TVK của Bộ Chính trị.
Về khung tiêu chuẩn chức danh, định hướng khung tiêu chí đánh giá cán bộ lãnh đạo quản lý.
Người được giao quyền lãnh đạo quản lý doanh nghiệp nhà nước cần những tiêu chuẩn có tính đặc thù.
Rút kinh nghiệm sâu sắc từ những tổn thất nặng nề trong công tác cán bộ trước đây.
Sau khi kiện toàn đội ngũ nhằm đổi mới toàn diện công tác cán bộ, Đảng ủy Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN.
Tập trung chỉ đạo xây dựng đội ngũ cán bộ lãnh đạo, nhất là người đứng đầu các cấp ủy, đơn vị, đoàn thể thật.
Nêu cao tính đảng, tinh thần trách nhiệm và ý thức tuân thủ pháp luật, đủ phẩm chất, năng lực, uy tín.
Theo Đảng ủy PVN, mục tiêu trước mắt nhằm thiết lập tổ chức bộ máy, tối ưu hóa và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Bảo đảm thực hiện thắng lợi chiến lược và đề án tái cơ cấu toàn diện tập đoàn đến năm hai nghìn ba mươi.
Mô hình quản trị sớm ứng dụng khoa học công nghệ để hiện đại hóa, nâng cao chất lượng quản trị điều hành của tập đoàn và các doanh nghiệp thành viên.
Tinh giản biên chế tổng thể tại công ty mẹ, các đơn vị trực thuộc, doanh nghiệp thành viên, tổ chức đảng và các đoàn thể chính trị xã hội trong phạm vi toàn tập đoàn.
Tạo đột phá trong công tác cán bộ ở doanh nghiệp nhà nước, một số đơn vị đã nghiên cứu từng bước triển khai thực hiện thí điểm chủ trương.
Thi tuyển để bổ nhiệm cán bộ lãnh đạo quản lý, người đứng đầu lựa chọn giới thiệu cán bộ quy hoạch để bầu cử.
Bổ nhiệm cấp phó, bảo đảm nguyên tắc tập trung dân chủ và phải chịu trách nhiệm về việc giới thiệu của mình.
Giao quyền cho người đứng đầu bổ nhiệm cán bộ trong quy hoạch, miễn nhiệm đối với cấp trưởng cấp dưới trực tiếp và phải chịu trách nhiệm về quyết định của mình.
Xây dựng quy định chế tài xử lý cán bộ không hoàn thành nhiệm vụ.
Tại Đảng bộ Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, Đảng bộ PVN, chủ trương này đều được cụ thể hóa tại chương trình hành động thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 12.
Nhiều ý kiến cho rằng cần triển khai cơ chế tuyển dụng bổ nhiệm qua thi tuyển cạnh tranh, công khai, minh bạch đối với tất cả các chức danh quản lý điều hành và các vị trí công việc khác trong doanh nghiệp nhà nước.
Nghiên cứu, xây dựng cơ chế thuê tổng giám đốc, giám đốc điều hành, thành viên hội đồng quản trị, hội đồng thành viên.
Thực hiện cơ chế đánh giá hiệu quả hoạt động của hội đồng quản trị, hội đồng thành viên, ban điều hành.
Đồng thời có chế độ đãi ngộ thỏa đáng, tương xứng với trách nhiệm và hiệu quả công việc.
Bên cạnh tiêu chuẩn chung, cần quy định rõ tiêu chuẩn tiêu chí cụ thể về lựa chọn người có năng lực.
Đặc biệt nhấn mạnh tiêu chuẩn đào tạo, kinh nghiệm, tầm nhìn chiến lược, năng lực quản trị và đạo đức.
Phương thức lựa chọn người đại diện và điều hành doanh nghiệp nhà nước cũng cần đổi mới theo hướng tuyển người kèm theo phương án kinh doanh.
Có hội đồng đánh giá bỏ phiếu kín, lựa chọn những người được điểm cao nhất để bổ nhiệm các vị trí lãnh đạo quản trị.
Điều hành doanh nghiệp trong nhiệm kỳ.
Giám sát và có cơ chế thưởng phạt hàng năm bằng chế độ lương thưởng, kỷ luật, sa thải.
Chế độ luân chuyển, đổi mới người đại diện trong từng doanh nghiệp theo nguyên tắc không được làm đại diện phần vốn nhà nước trong một doanh nghiệp quá hai nhiệm kỳ.
Có lẽ chưa khi nào yêu cầu kiểm soát quyền lực được Trung ương đặt cao như nhiệm kỳ Đại hội 12 của Đảng.
Tại nhiều văn bản chỉ đạo, Trung ương đã chỉ rõ cần hoàn thiện và thực hiện nghiêm cơ chế kiểm soát quyền lực.
Ngăn ngừa sự lạm quyền, vi phạm kỷ luật, kỷ cương.
Đối với khu vực doanh nghiệp nhà nước, nơi nắm giữ nguồn lực rất lớn của nhà nước.
Có ảnh hưởng nền kinh tế ở tầm vĩ mô, đòi hỏi đó càng trở nên cấp thiết nhằm ngăn chặn hiện tượng tha hóa trong một bộ phận cán bộ đảng viên được giao quyền quản lý, điều hành doanh nghiệp.
Từ những vụ án sai phạm hàng nghìn tỷ đồng đã chỉ ra hậu quả của sự cấu kết giữa một số cán bộ có chức có quyền trong doanh nghiệp nhà nước.
Tạo thành nhóm lợi ích để dễ bề thâu tóm quyền lực, lũng đoạn, tham nhũng.
Tình trạng đó có nguyên nhân từ cá nhân cán bộ đảng viên được giao quyền thiếu tu dưỡng rèn luyện.
Nguyên nhân khác là sự suy yếu năng lực, sức chiến đấu của tổ chức đảng, cán bộ đảng viên, người lao động trong doanh nghiệp nhà nước.
Sự né tránh, ngại va chạm của một tập thể, vô hình chung trở thành vỏ bọc bao che cho hành vi tha hóa quyền lực.
Hậu quả khó kiểm soát.
Một nghiên cứu mới đây.
Của Ủy ban Kiểm tra Trung ương về công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật của Đảng với kiểm soát quyền lực.
Đã nhận diện một số biểu hiện tha hóa quyền lực thường gặp.
Theo đó, có 9 lĩnh vực dễ xảy ra sai phạm với hơn 100 biểu hiện cụ thể về lộng quyền, lạm quyền, lợi dụng quyền lực, thiếu trách nhiệm.
Vấn đề đặt ra là chưa xác định rõ chức năng nhiệm vụ cụ thể của các cơ quan trong việc phòng, chống tha hóa quyền lực, tham nhũng, lợi ích nhóm.
Chưa có cơ quan nào có.
Chức năng kiểm soát quyền lực hay định rõ chế tài kiểm soát quyền lực.
Ngay cả Ủy ban kiểm tra các cấp là cơ quan kiểm tra giám sát chuyên trách của cấp ủy.
Nhưng trong các nhiệm vụ được quy định cũng chưa có nhiệm vụ nội dung kiểm soát quyền lực.
Vì vậy cần tiếp tục hoàn thiện các quy định về chức năng nhiệm vụ của các cơ quan trong phòng chống tha hóa quyền lực.
Trong đó, Ủy ban kiểm tra các cấp là lực lượng nòng cốt.
Thực hiện quy định số 69 QDTVK của Ban Bí thư.
Tất cả cán bộ có chức quyền trong doanh nghiệp phải là cấp ủy viên, do đó đều chịu sự kiểm tra, giám sát của Đảng.
Đồng thời, tăng cường phối hợp các cơ quan chức năng thanh tra, kiểm tra, kiểm toán.
Nhằm tạo rào cản hữu hiệu, cảnh báo, răn đe, ngăn chặn, phòng ngừa tha hóa quyền lực trong doanh nghiệp nhà nước.
Từ thực tế các vụ tiêu cực xảy ra trong các doanh nghiệp nhà nước gần đây cho thấy.
Cơ chế kiểm soát nội bộ hoạt động không hiệu quả, thậm chí bị vô hiệu hóa trong doanh nghiệp.
Cần thiết lập các hệ thống quản trị kiểm soát nội bộ có hiệu quả trong việc phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn.
Và xử lý vi phạm pháp luật, rủi ro, xung đột lợi ích, lợi ích nhóm, lạm dụng chức vụ quyền hạn, tiêu cực, tham nhũng.
Bên cạnh đó, cần bảo đảm tính minh bạch công khai của doanh nghiệp nhà nước và trách nhiệm giải trình của người quản lý doanh nghiệp.
Nhất là về tài chính, đầu tư mua sắm, sử dụng vốn của nhà nước, chi phí, kết quả kinh doanh, phân phối lợi nhuận.
Công tác cán bộ, các giao dịch lớn, giao dịch với người có liên quan đến người quản lý, tài sản và thu nhập của người quản lý.
Theo các chuẩn mực quốc tế và quy định của pháp luật.
Hoàn thiện chế độ kế toán, kiểm toán và hệ thống báo cáo tài chính phù hợp với chuẩn mực quốc tế.
Các cấp ủy cần xây dựng cơ chế để đảng viên và người lao động tham gia giám sát người có chức quyền trong doanh nghiệp nhà nước.
Cụ thể hóa và thực hiện đúng quy định quy chế về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Thực hiện nghiêm túc chế độ kê khai.
Tài sản của cán bộ hàng năm. Tuy nhiên, nếu không có sự sâu sát của cấp ủy, sự tự giác nghiêm túc thực hiện của cán bộ đảng viên.
Thì các chế tài cũng chỉ là những quy định có hiệu lực trên giấy.
Khi hầu hết các trường hợp vi phạm chỉ được xem xét nếu có đơn thư tố cáo chính thức.
Để nhiệm vụ xây dựng đội ngũ cán bộ quản lý doanh nghiệp nhà nước đủ phẩm chất, năng lực, uy tín.
Nâng cao tính đảng, ý thức tuân thủ pháp luật.
Lãnh đạo điều hành doanh nghiệp sản xuất kinh doanh hiệu quả.
Đạt từ 70 đến 80% số cán bộ có khả năng làm việc trong môi trường quốc tế.
Như mục tiêu nghị quyết Trung ương 7 khóa 12 đề ra.
Cần sự vào cuộc tập trung đồng bộ, quyết liệt và kiên trì của các cơ quan đảng, nhà nước.
Thế nhưng, trước hết vẫn là sự tự giác rèn luyện phấn đấu tu dưỡng của chính những cán bộ đảng viên.
Người được chọn và có triển vọng được chọn, quy hoạch vào các vị trí lãnh đạo, điều hành doanh nghiệp nhà nước.
Khi người được lựa chọn nhận thức đúng, đủ, ý thức trách nhiệm cao.
Trui rèn khả năng tự miễn trước mọi cám dỗ tầm thường.
Là một giải pháp hữu hiệu có tác dụng ngăn ngừa suy thoái từ bên trong trước khi phải đưa ra các chế tài xử lý.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.